Làng Hòa Bình, tỉnh Quảng Nam được thành lập trên cơ sở hợp nhất hai đơn vị làng Hòa Bình.
Và Trung tâm nuôi dưỡng trẻ mồ côi sơ sinh Quảng Nam chính thức đưa vào hoạt động vào giữa tháng 6 năm 2015.
Sau khi hợp nhất, làng đã làm tốt công tác tiếp nhận nuôi dưỡng các em là trẻ mồ côi sơ sinh.
Người khuyết tật nặng và người có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Nhân dịp Tết Trung thu, các cấp chính quyền, các nhà hảo tâm đã quan tâm tặng quà góp phần chia sẻ.
Động viên các cháu mồ côi khuyết tật nơi đây có được một cái Tết Trung thu đầm ấm, vui vẻ và ý nghĩa.
Làng Hòa Bình Quảng Nam được xây dựng trên diện tích 32.000 m2.
Hiện tại làng đang nuôi dưỡng 105 đối tượng, trong đó có 47 trẻ mồ côi sơ sinh và 58 người khuyết tật.
Tuy mới được sát nhập và đi vào hoạt động gần 3 tháng, nhưng nơi đây thật sự đã trở thành một ngôi nhà chung.
Đối với các em mồ côi và người khuyết tật.
Con rất vui.
Các mẹ và các ba đón con vào làng Hòa Bình.
Ở đây các mẹ và các ba yêu thương tụi con, chăm sóc tụi con.
Cùng với các bà, các mẹ dạy chúng con.
Những điều hay lẽ phải cho chúng con đi học thành người.
Con mong muốn con sẽ thành người tốt, giúp ích cho xã hội.
Hiện làng Hòa Bình có 52 người đang làm công tác nuôi dưỡng, chăm sóc, dạy dỗ các em.
Ở đây ngoài việc học chữ, các em ở làng còn được các cô.
Các chú dạy lớp làm mây tre để sau này các em có một nghề để nuôi sống bản thân.
Tất cả các nhân viên cũng như cán bộ ở đây là mình đều có cái tâm huyết là muốn giúp các em.
Thiệt thòi là được có được mái ấm, được đến trường, được học nghề.
Mong muốn các em được ở đây và được học tập, được trưởng thành, sau được giúp ích gì cho xã hội.
Làng Hòa Bình luôn nhận được sự quan tâm, hỗ trợ từ các cơ quan đơn vị.
Và các nhà hảo tâm trong và ngoài tỉnh.
Dịp Tết Trung thu năm nay, đồng chí Nguyễn Ngọc Quang, Bí thư Tỉnh ủy.
Cùng lãnh đạo các cơ quan của tỉnh đã đến thăm hỏi, động viên và tặng quà cho các cháu đang sinh sống tại làng.
Chuẩn bị cho cái Tết Trung thu thì làng Hòa Bình Quảng Nam là sẽ tổ chức một cái đêm văn nghệ vui hội trăng rằm.
Cho các cháu tổ chức vào tối 14 âm lịch.
Thì trong cái đêm đó thì có mời lãnh đạo tỉnh cũng như là các cái nhà hảo tâm đến để tham dự và hỗ trợ giúp cho các cháu.
Mặc dù còn thiếu thốn về cơ sở vật chất, trang thiết bị, nhưng các em mồ côi khuyết tật ở làng Hòa Bình, Quảng Nam.
Đã được các cán bộ, nhân viên chăm sóc khá tận tình, chú đáo.
Qua đó không chỉ bù đắp bớt một phần thiệt thòi của các em so với bạn bè cùng trang lứa.
Mà còn động viên giúp các em có nghị lực vượt qua khó khăn trong cuộc sống hàng ngày.
Đồng thời phấn đấu học tập, rèn luyện để trở thành người có ích cho xã hội.